Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa có thông báo gửi trường Quốc tế Mỹ Việt về việc trường không được tuyển sinh các lớp đầu cấp, lớp 1, lớp 6, lớp 10 và tiếp nhận học.
Sinh chuyển trường đến năm học 2024-2025. Theo đó, căn cứ quyết định của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về ban hành kế hoạch.
Động trẻ ra lớp và tuyển sinh các lớp đầu cấp năm học 2024-2025. Xét các điều kiện về tuyển sinh của Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam, hiện vẫn chưa có phương án khả thi để cải thiện tình hình hoạt động năm học 2023-2024. Bên cạnh đó, trường vẫn chưa đảm bảo được các điều kiện tổ chức hoạt động giáo dục năm học 2024-2025. Vì thế, Sở Giáo dục và Đào tạo thông báo Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam chưa đủ điều kiện xem xét giao chỉ tiêu tuyển sinh năm học 2024-2025. Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam không được tuyển sinh các lớp đầu cấp, lớp 1, lớp 6, lớp 10 và tiếp nhận học sinh chuyển trường đến năm học 2025.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam được thành lập năm 2006, đặt tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Học phí của trường là 280 đến 725 triệu đồng một năm tùy cấp học.
Tháng 9 năm ngoái, trường gây chú ý khi bị phụ huynh tụ tập đòi nợ.
Ngày 18 tháng 3 năm 2024, toàn bộ học sinh của trường phải nghỉ học do phần lớn giáo viên không đi dạy vì bị nợ lương.
Để trường có thể hoạt động bình thường đến tháng 6, chủ trường Quốc tế Mỹ Việt Nam kêu gọi phụ huynh hỗ trợ thêm từ 9,5 đến 25,5 triệu đồng một học sinh mỗi tháng.
Tuy nhiên, số kinh phí cần duy trì đến tháng 6 là 125 tỷ đồng, nhưng tính đến ngày 4 tháng 5, chỉ gần 750 phụ huynh đóng góp hơn.
vì thế trường phải kết thúc học sinh
Trường phải kết thúc năm học sớm trước một tháng, ngày 26 tháng 4, thay vì cuối tháng 5 như những năm trước.
Riêng học sinh lớp 12 vẫn đến trường ôn tập, chuẩn bị cho kỳ thi lấy bằng tú tài. Kính thưa quý vị.
Liên quan đến việc Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam AISVN kêu gọi phụ huynh đóng tiền để cứu trường, chỉ vài tiếng đồng hồ sau khi tài khoản trường được mở.
Phụ huynh đã chuyển khoảng 15,6 tỷ đồng trong kế hoạch đóng góp để trường vận hành đến cuối năm học.
Tối mùng 1 tháng 4, trường Quốc tế Mỹ Việt Nam AISVN.
Gửi email thông báo đến toàn thể phụ huynh, cập nhật tình trạng số dư của tài khoản nhận tiền đóng góp duy trì hoạt động trường.
Hội đồng trường quốc tế AISVN cho hay, theo đúng kế hoạch, tài khoản ngân hàng đồng sở hữu ba bên giữa Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nhà trường, phụ huynh đã được thiết lập và thông báo đến toàn thể phụ huynh khoảng 12 h 30 chiều ngày 1 tháng 4.
Ngay sau khi tài khoản được thông báo, nhiều phụ huynh đã nhanh chóng đóng góp kinh phí để duy trì việc vận hành nhà trường đến hết năm học 2022.
Cùng với các khoản phí IB, cơ sở vật chất, đến 17 giờ chiều cùng ngày số dư tài khoản là 15,6 tỷ đồng.
Tuy nhiên, do tài khoản vừa được thiết lập nên chưa thể thực hiện việc chuyển khoản trong cùng ngày.
Và cần thêm một ngày để giải quyết những vấn đề chi lương đến giáo viên, các em học sinh sẽ chưa đi học vào ngày 2 tháng 4.
Thông báo nêu, dự kiến ngày quay trở lại trường dành cho toàn thể học sinh là ngày thứ Tư mùng 3 tháng 4.
Nhà trường sẽ thông báo đến phụ huynh nếu có bất kỳ thay đổi nào.
Một lần nữa xin kính mong phụ huynh yên tâm và phối hợp cùng cơ quan ban ngành và nhà trường trong giai đoạn này.
Trước đó, vào trưa 1 tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm thông tin các khoản đóng góp chi phí hỗ trợ.
Để đảm bảo hoạt động của trường quốc tế AISVN và thông báo số tài khoản tiếp nhận gửi đến phụ huynh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng thông tin đồng chủ tài khoản để tiếp nhận kinh phí từ phụ huynh.
Và quy trình xét duyệt tài khoản này, gồm ông Trần Khắc Huy.
Trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo, chủ tài khoản thứ nhất phê duyệt thẩm tra các nội dung chi cuối cùng.
Ông Hồ Quang Trung, chủ tài khoản thứ hai, phê duyệt thẩm tra các nội dung chi lần đầu.
Đại diện ban đại diện cha mẹ học sinh là bà Trần Phương Anh giám sát các nội dung chi lần đầu.
Khi kế toán trường quốc tế AISVN trình.
Về quy trình kiểm soát các khoản chi, tất cả khoản đóng góp của phụ huynh sẽ được tổ công tác liên ngành tổng hợp.
Quản lý và công khai minh bạch.
Số tiền đóng góp sẽ do bộ phận chuyên môn của tổ liên ngành duyệt chi đúng mục đích.
Có sự giám sát của đại diện Hội Cha mẹ học sinh trường quốc tế AISVN.
Bước 1, kế toán trưởng của trường căn cứ kế hoạch chi tiết các khoản mục chi tiêu đã được phê duyệt.
Sẽ tạo lệnh chuyển tiền trình cho ban đại diện cha mẹ học sinh giám sát, có ý kiến thống nhất.
Bước 2, người được ủy quyền chủ tài khoản thứ hai đại diện nhà trường thống nhất phê duyệt lần đầu.
Bước 3. Người được ủy quyền chủ tài khoản thứ nhất đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Để hoàn tất lệnh chuyển tiền.
Liên quan đến vụ việc, nhiều ý kiến cho rằng đã đến lúc phải có các cơ chế kiểm soát.
Việc huy động vốn của các cơ sở giáo dục, việc để các trường tự phát kêu gọi vốn.
Nhưng không chịu sự quản lý giám sát, kém minh bạch thông tin được ví như bom nổ chậm.
Bên cạnh đó, phụ huynh cũng cần thận trọng và tỉnh táo để không thả gà.

Có chuyện thì luôn phải ở thế nắm dao đằng lưỡi.
Hình thức gói đầu tư giáo dục từng được rất nhiều phụ huynh trường tiểu học.
Trung học cơ sở và Trung học phổ thông quốc tế Mỹ Việt Nam, trường quốc tế AISVN lựa chọn.
Cụ thể, phụ huynh đóng trước từ 3 đến 5 tỷ đồng tùy chương trình.
Học sinh sẽ được học miễn phí và khi hoàn thành sẽ được hoàn trả 100% số tiền đã đóng.
Có thời điểm AISVN ghi nhận hơn 50% phụ huynh toàn trường tham gia vào các gói đầu tư giáo dục.
Không chỉ tại AISVN.
Các gói đầu tư giáo dục đã khá quen thuộc với nhiều trường quốc tế ở Việt Nam.
Ước tính hiện khoảng 10 trường quốc tế tại tp hcm đang có các gói đầu tư giáo dục.
Chẳng hạn trường quốc tế Nam Mỹ UTS có gói đầu tư trị giá 2 tỷ đồng cho chương trình tiếng Anh theo chuẩn.
Common Core Mỹ và 2,75 tỷ đồng cho chương trình tiếng Anh Oxford.
Trường cam kết phụ huynh đóng một lần và sẽ nhận lại 100% học phí sau khi học xong.
Hệ thống trường ICS cũng áp dụng một chương trình đầu tư giáo dục cho năm học hiện nay 2023.
Phụ huynh đóng 100% mức học phí cho 9 năm học, bao gồm 5 năm tiểu học và 4 năm trung học cơ sở.
Ngay trong năm học đầu tiên, khoảng 1,2 tỷ đồng cho lộ trình tích hợp học quốc tế Oxford.
Phụ huynh được cam kết hoàn trả 80% học phí sau khi con hoàn thành 9 năm học, tức là hơn 1 tỷ đồng.
Ông Cao Huy Thảo, nguyên hiệu trưởng trường Trung học phổ thông quốc tế Việt Úc SIC nói.
Mặc dù học phí trường học được thu theo Nghị định 81 của Chính phủ.
Nhưng thực tế điều hành các trường quốc tế vẫn là.
Một công ty. Vì vậy, theo luật doanh nghiệp và luật đầu tư.
Các công ty này có thể huy động vốn nên sinh ra các gói đầu tư giáo dục, hợp đồng góp vốn.
Một hình thức trả lãi của các gói này là học sinh được miễn hoặc giảm học phí.
Thực tế so với nhiều ngành nghề khác, các trường tư thục nhận được sự tin tưởng hơn.
Từ phía phụ huynh khi huy động vốn.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Huân, trưởng bộ môn thị trường tài chính.
Đại học Kinh tế Tp hcm nhận xét họ tin vào môi trường giáo dục.
Nhìn vào cơ sở vật chất khang trang để đầu tư.
Có ý kiến đề xuất cấm các gói đầu tư vào giáo dục, nhưng ông Huân cho rằng khó.
Không hợp lý và thiếu khả thi.
Việc huy động vốn dựa trên nguyên tắc tự nguyện phụ huynh và nhà trường không cấm được.
Đồng thời khi các trường sử dụng đúng mục đích, tạo tính ổn định đường dài.
Thì sẽ có lợi cho phụ huynh.
Nhiều năm tìm hiểu về trường quốc tế, chuyên gia Bùi Khánh Nguyên cho biết.
Phần lớn những cuộc khủng hoảng tiềm ẩn ở một trường quốc tế.
Thường xuất phát từ khâu quản trị hoặc phát triển quá nóng.
Hiện nay, một số chủ trường vì muốn sớm thu lợi nhuận hoặc là vì tiềm lực tài chính không đủ mạnh.
Nên muốn phát triển một trường quốc tế với tốc độ quá nhanh.
Có trường xây mới nhưng đặt mục tiêu quá áp lực so với nguồn lực hiện có.
Như là phải mở đủ 12 mười năm cấp lớp hay là phải tuyển đủ 500 đến 1.000 học sinh trong năm học đầu tiên.
Những tham vọng kinh doanh sẽ dẫn tới sự thỏa hiệp về trách nhiệm giáo dục.
Như không tìm đủ giáo viên tốt, nhân sự làm việc quá tải.
Học sinh và phụ huynh không được tư vấn rõ ràng.
Vòng xoay tài chính tuyển sinh luôn trở thành áp lực trong vận hành trường.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Thu Huyền từng là hiệu trưởng của một số trường quốc tế.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang có một cuộc chạy đua về học phí của nhiều trường quốc tế.
Các trường này đánh vào tâm lý muốn cho con học chương trình quốc tế, học với giáo viên nước ngoài.
Nhưng có một mức học phí tiết kiệm và một giải pháp học phí tiết kiệm.
Để có học phí cạnh tranh, ngoài đưa ra các gói đầu tư và gói học phí.
Trường còn cắt giảm một số chi phí, dễ cắt nhất là giáo viên.
Bà Huyền ví dụ các trường quốc tế xịn, lương của một giáo viên dạy chương trình IB.
Từ 1,5 đến 2 tỷ đồng một năm, kèm theo nhiều phúc lợi.
Ngược lại, nhiều trường quốc tế tung ra mức học phí quá rẻ.
Hoặc có các gói đầu tư giáo dục quá hời, thường hạ chuẩn khi tuyển dụng giáo viên.
Có trường giáo viên nước ngoài chỉ được trả khoảng 45 triệu đồng một tháng.
Không hơn nhiều với giáo viên Việt Nam là bao và cắt luôn các khoản phúc lợi.
Bà Huyền cho rằng phụ huynh nên xác định nếu muốn học chương trình quốc tế thì sẽ phải đóng tiền đắt.
Còn nếu học chương trình quốc tế đóng tiền ít thì cần chấp nhận tình huống giáo viên sẽ có chất lượng thấp hơn.
Theo ông Bùi Khánh Nguyên, các trường tư thục có chức năng giáo dục.
Nhưng cũng hoạt động kinh doanh vì lợi nhuận.
Đứng sau trường là các công ty sở hữu, hoạt động như các doanh nghiệp thông thường.
Với hội đồng quản trị và ban điều hành.
Tuy nhiên, theo ông Nguyên, quan sát các doanh nghiệp khác muốn huy động vốn qua phát hành cổ phiếu.
Trái phiếu vay vốn từ ngân hàng đều chịu nhiều điều kiện chặt chẽ khác.
Trong khi nhiều trường tư thục tung chương trình học phí ưu đãi, gói đầu tư giáo dục.
Học phí không đồng lại huy động số tiền lên tới vài nghìn tỷ đồng.
Nhưng mù mờ thông tin, điều kiện lỏng lẻo, đẩy người cho vay nắm dao đằng lưỡi.
Từ vụ việc AISVN, ông Nguyên cho rằng các trường tư cần được quản lý theo hai vế.
Các sở giáo dục và đào tạo quản lý chuyên môn, còn khi phát sinh huy động vốn, trái phiếu.
Vay tiền phụ huynh thì cần có cơ quan quản lý chuyên ngành giám sát.
Một lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, hiện tp Hcm có hơn 35 trường có vốn đầu tư nước ngoài.
Và khoảng 100 trường tư thục nhiều cấp học.
Sau vụ việc AISVN, sở sẽ tăng cường kiểm tra giấy phép, chương trình, đội ngũ tài chính của các trường này.
Tuy nhiên, do sở chủ yếu quản lý về chuyên môn nên về các hình thức góp vốn hay hoạt động tài chính.
Sẽ cần thêm sự phối hợp của nhiều cơ quan.
Trong thời gian tới, tp hcm dự kiến có một quy chế phối hợp giữa các sở ban ngành trong việc thanh tra.
Kiểm tra các trường tư thục trên địa bàn.
Ông Cao Huy Thảo thì khẳng định sự phối hợp thanh tra kiểm tra nên đồng thời ở tầm cao hơn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành liên quan cần sớm cập nhật các quy định liên quan đến loại hình trường tư thục.
Trường có giảng dạy chương trình quốc tế hay có yếu tố nước ngoài.
Về phía phụ huynh, theo ông Thảo, khi tìm hiểu một trường quốc tế, phụ huynh nên xem xét các kiểm định của nhà trường.
Trên trang web của các tổ chức kiểm định quốc tế thường có đầy đủ thông tin về các trường quốc tế được kiểm định.
Tuy nhiên, cần lưu ý xem kỹ trường đã đạt được chưa hay chỉ mới đăng ký, đạt được kiểm định từ khi nào, đã sắp hết thời hạn chưa.
Kế đó, phụ huynh nên tìm hiểu về đơn vị quản lý chương trình quốc tế mà trường đang giảng dạy.
Chương trình này được công nhận như thế nào trên thế giới và ở Việt Nam, cho con học trường quốc tế là sự đầu tư lớn.
Không thể chỉ dựa vào niềm tin mà không qua quá trình tự kiểm chứng.